Thưa quý vị và các bạn, trong vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi gia đình.
Các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Cùng đi với Bộ trưởng Tô Lâm có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Gửi lời chia buồn với gia đình Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh, Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn E22.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an, cán bộ đã hy sinh trong vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chia sẻ nỗi đau mất mát tới gia đình, đồng thời khẳng định đây không chỉ là mất mát riêng của gia đình.
Mà còn là nỗi đau, sự mất mát của toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh cùng đồng đội đã làm tròn trách nhiệm của người công an nhân dân.
Tất cả vì sự bình yên cuộc sống.
Sự dũng cảm hy sinh của anh mãi mãi được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Gửi lời động viên tới các thành viên trong gia đình, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Gia đình và thân nhân của Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh sẽ cố gắng nén đau thương, sớm vượt qua nỗi đau.
Lấy niềm tự hào về sự hy sinh của người cha, người anh, người em, người con của mình.
Để tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các đơn vị của Bộ Công an, các cấp chính quyền của thành phố Hà Nội.
Và các cơ quan chức năng liên quan quan tâm động viên gia đình để vượt qua nỗi đau.
Sự mất mát to lớn này, hỗ trợ gia đình và thân nhân ổn định tinh thần và cuộc sống.
Trước đó trong sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Các đơn vị của Bộ Công an và thành phố Hà Nội đã đến chia buồn với gia đình Thiếu úy Dương Đức Hoàng Quân.
Cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trung úy Phạm Công Huy, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Đây là hai chiến sĩ đã hy sinh trong vụ việc trên.
Chia sẻ với gia đình các cán bộ chiến sĩ về sự mất mát đau xót này.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, những chiến sĩ công an giữa thời bình vẫn chịu nhiều hy sinh.
Gia đình các anh cũng vậy.
Phải gánh nỗi đau mất mát quá lớn vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bộ Công an và các cơ quan chức năng địa phương sẽ luôn đứng bên gia đình.
Quan tâm hỗ trợ hết sức để gia đình vơi bớt khó khăn.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thân nhân gia đình các chiến sĩ đã hy sinh.
Cố gắng vượt qua đau thương mất mát và đề nghị chính quyền địa phương.
Thường xuyên thăm hỏi, quan tâm, tạo điều kiện để gia đình các cán bộ, chiến sĩ công an.
Đảm bảo cuộc sống, trước mắt chăm lo hỗ trợ để tang lễ ba cán bộ chiến sĩ.
Được diễn ra đúng theo quy định của nhà nước và ngành công an.
Thưa quý vị, trong những ngày này, nhân dân cả nước hết sức xót thương.
Trước sự ra đi của ba chiến sĩ công an vào ngày 9 tháng 1 vừa qua.
Một trong số họ là Thượng úy Phạm Công Huy, là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tp Hà Nội đã hy sinh trong đợt bảo vệ trật tự an toàn xã hội.
Tại Đồng Tâm, Mỹ Đức vừa qua.
Anh hy sinh khi mới 27 tuổi, đó là mất mát không thể bù đắp của đồng đội và người thân. Đây là những trang phục của con ơi. Kỷ niệm vẫn còn đây con ơi. Đảng và chính phủ đây, Tổ quốc đây, con hy sinh cả cuộc đời con và cá nhân con ơi. Thân thể.
Nỗi đau vô tận của ông Lâm.
Bố đẻ Trung úy Phạm Công Huy.
Là cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Hà Nội.
Anh Huy là niềm tự hào của cả gia đình.
Vì em trai còn đang đi học, bố mẹ chỉ bán hàng tạp hóa ở nhà.
Vợ anh Huy thì không thể khóc thành tiếng.
Chị mới 26 tuổi.
Và cô con gái đầu lòng của họ mới sinh được 6 tháng.
Xóm làng đến động viên, chia sẻ với gia đình ông Lâm.
Những giọt nước mắt cứ thế rơi.
Đau xót, tiếc thương, nhưng người thân của Trung úy Huy còn có những suy nghĩ lớn lao khác.
Gia đình tôi cũng rất là đau xót nhưng tôi rất hãnh diện.
Cháu đã được hy sinh vì nhiệm vụ và cái trách nhiệm của mình là một người cán bộ công an nhân dân.
Và một người con dân của nước Việt Nam.

Điều kiện sống của một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy chỉ giản dị như thế này.
Chiếc giường của anh Huy vẫn nghỉ ngơi tại cơ quan.
Mũ và ủng đã xếp sẵn để sử dụng khi xảy ra các vụ cháy nổ.
Giờ đây, mọi thứ chỉ còn là kỷ vật.
Anh em tự nhủ nhau với nhau là phải cố gắng.
Đồng chí đã có hy sinh, có ngã xuống thì chúng ta phải cố gắng hơn.
Để không để đồng chí hy sinh vô ích và cố gắng để nối tiếp truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi phải quyết tâm không vì một cái yếu tố tác động gì vào đến cán bộ chiến sĩ.
Từ người đứng đầu đơn vị cũng như anh em cán bộ chiến sĩ như đồng chí Huy.
Thì chúng tôi vẫn quyết tâm để mà hoàn thành nhiệm vụ, không một lý do gì.
Và chúng tôi nhụt chí trước những cái nguy cơ xảy ra cháy nổ, thảm họa, cứu nạn cứu hộ.
Và đặc biệt trong công tác phòng chống tội phạm.
Ngay lúc này, những đồng đội của Trung úy Huy vẫn đang tiếp tục tập luyện.
Họ sẽ lập tức lên đường khi ở đâu đó có cháy nổ để bảo vệ tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Họ cũng lập tức lên đường cho những nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Mồ hôi đã rơi, máu đã đổ, nhưng họ vẫn giữ vững lời thề.
Vì hạnh phúc, bình an của Tổ quốc, nhân dân.